Tàu MSC ST quốc tịch Panama xuất phát từ Singapore khi di chuyển ngang qua khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Thì bất ngờ một thuyền viên trên tàu bị bệnh nặng dẫn đến hôn mê, bệnh nhân là máy trưởng của tàu.
Và nhận được tin báo thì Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã triển khai phương án ứng cứu khẩn cấp.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu tìm kiếm cứu nạn chuyên dụng SAR 411.
Cùng ekip bác sĩ chuyên khoa của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng khẩn cấp lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Sau 3 giờ khẩn trương, tổ công tác đã tiếp cận và lên tàu để cấp cứu cho bệnh nhân.
Đến 13 giờ cùng ngày, tàu SR 412 đã đưa bệnh nhân về đến Đà Nẵng.
Nhờ được cấp cứu kịp thời, tình trạng bệnh nhân bước đầu đã vượt qua cơn nguy kịch, bảo đảm được tính mạng.
Và được chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.
Trung tâm cũng đã phối hợp với các cơ quan ngoại giao tại địa phương.
Hoàn thành các thủ tục ngoại giao và bàn giao cho cơ quan chức năng.